Năm 2018 đánh dấu sự tập trung vào thị trường nội địa của nhiều loại nông sản vốn trước đây chỉ chú trọng cho xuất khẩu.
Điệp khúc giải cứu rớt giá không hẳn do thừa nguồn cung mà còn do chưa thiết lập được một chuỗi cung ứng phân phối hợp lý cho chính thị trường trong nước.
Chưa bao giờ số cửa hàng thực phẩm siêu thị chuyên mặt hàng nông sản lại nhiều như hiện nay.
Dù chưa có số liệu thống kê, nhưng các nhà bán lẻ ghi nhận năm 2018 là năm nông sản trong nước đã tập trung vào thị trường nội địa.
Cái xu hướng mà quay về thị trường nội địa là một trong những cái xu hướng mà tất cả các cái doanh nghiệp người ta đang hướng đến.
Và ngay cả những cái doanh nghiệp đang có ý định xuất khẩu hay là đang có cái ý đồ để làm xuất khẩu thì chúng ta đã quay lại để tập trung phát triển thị trường ở trong nước.
Nhiều mặt hàng vốn trước đây chỉ dành cho xuất khẩu, nay đã quay lại phục vụ nhu cầu trong nước vốn rất rộng mở.
Xem ra việc lặp đi lặp lại tình trạng giải cứu nông sản.
Không hẳn do thừa nguồn cung mà còn do sản xuất tốt nhưng bán hàng chưa tốt.
Thứ nhất, bước một là sản xuất, nhưng bước thứ hai là phải bán hàng.
Thì cái bước bán hàng của mình là mình chưa hề tổ chức bán hàng, chưa hoàn thiện.
Tức là mình thiếu một cái cầu nối rất quan trọng giữa người sản xuất và người tiêu dùng.
Cái cầu nối là mình chưa có. Mà cầu nối này ở các nước nó gọi là chuỗi cung ứng hàng hóa.
Thị trường của mình là rất nhiều, rất rộng, 90 triệu dân tiêu thụ hàng hóa rất là tốt.
Nếu đây là một cách thức tiêu thụ và có thể là mình phải thông qua các siêu thị lớn để đưa tận trong siêu thị.
Làm sao mà chi phí giảm, bởi vì nhiều lần chúng tôi đi mua hoa quả rất ở ngoài rất là đắt.
Trong bối cảnh nông sản nước ngoài đang ngày càng lấn sâu vào thị trường Việt Nam.
Có lẽ cần có được số liệu phân tích cụ thể về mức độ chiếm giữ thị phần của nông sản trong nước.
Tiến tới dự báo tốt hơn cung cầu thị trường.
Dù muộn nhưng các nhà sản xuất không thể bỏ qua thị trường nội địa đang có tới hơn 90 triệu khách hàng.
Còn thị trường trong nước mà chúng ta làm tốt thì đó là yếu tố nền tảng để chúng ta trước mắt là.
Phân khúc các cái quy mô thị trường chúng ta để chúng ta chia sẻ, đỡ tránh tạo một sức ép, đấy, sức ép về mặt thị trường.
Điển hình là vừa qua chúng ta cũng đã chú trọng hơn đến cái khâu mà hạ tầng thương mại đối với Bộ Công Thương.
Rồi chú trọng hơn đến cái việc mà liên kết thị trường giữa các địa phương trong cả nước.
Khi có được dự báo cung cầu.
Thì phải xây dựng được chuỗi cung ứng hợp lý, tiếp cận với khách hàng nội địa.
Việc tạo ra một mối gắn kết tốt hơn giữa người sản xuất và người tiêu thụ.
Sẽ giải bài toán phát triển bền vững cho nông sản Việt.